Dịp lễ 30 tháng 4 năm nay, thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh các hoạt động phòng chống dịch COVID-19.
Kiểm soát các cửa khẩu, tiêm vaccine cho các nhóm có nguy cơ.
Đồng thời tuyên truyền để người dân không lơ là phòng dịch.
Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp báo vào chiều ngày hôm qua 27 tháng 4.
Sở Y tế tp hcm vừa ban hành kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong suốt các ngày nghỉ lễ cho người dân thành phố từ 18 tuổi trở lên.
Với 61 điểm tiêm vaccine tại 22 quận huyện, thành phố.
Cũng theo Sở Y tế thành phố, trước tình hình diễn biến dịch COVID-19 vẫn còn phức tạp.
Với sự xuất hiện của các biến thể phụ mới của biến chủng Omicron.
Ngành y tế đang đẩy mạnh các hoạt động thống kê và báo cáo số liệu ca mắc.
Số ca đang điều trị để có phương án hỗ trợ linh hoạt nhất, bảo vệ tốt nhất cho nhóm nguy cơ.
Bên cạnh việc động viên người dân, người trong nhóm nguy cơ và người thân của nhóm nguy cơ.
Chủ động đi tiêm chủng thì ngành y tế cũng phối hợp với các ban ngành giám sát chặt chẽ.
Trong việc truyền thông để bảo vệ người dân trong dịp lễ.
Do đó, khi đến những nơi công cộng, người dân cần chủ động các biện pháp phòng ngừa.
Đeo khẩu trang, sát khuẩn và tiêm vaccine là biện pháp cần thiết trong điều kiện hiện nay.